Chiều ngày 16 tháng 1 tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã triển khai nhiệm vụ công tác năm 2017.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Đinh Thế Huynh dự và phát biểu chỉ đạo.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Nguyễn Văn Nên chủ trì hội nghị.
Năm 2016, Văn phòng Trung ương Đảng đã làm tốt công tác tham mưu giúp việc Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư lãnh đạo, chỉ đạo thành công Đại hội 12 của Đảng, tham mưu.
Đề xuất xây dựng chương trình làm việc toàn khóa và quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Xây dựng tổ chức thực hiện chương trình làm việc năm 2016 của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
biểu dương những thành tích đạt được của văn phòng trung ương đảng trong năm hai nghìn mười chín
Đồng chí Đinh Thế Huynh nhấn mạnh, Văn phòng Trung ương Đảng cần phát huy vai trò tiên phong.
Nòng cốt cùng các cơ quan liên quan làm tốt công tác tham mưu.
Phục vụ các hội nghị Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và lãnh đạo chủ chốt trong năm 2015.
Văn phòng có biện pháp công tác phù hợp, nắm chắc tình hình năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, của các cấp, các ngành để phản ánh tham mưu cho Trung ương.
Làm tốt việc xây dựng, thẩm định các đề án, báo cáo và biên tập văn bản của Trung ương mà Văn phòng Trung ương được giao chủ trì.
Tiếp tục nâng cao chất lượng công tác văn thư, lưu trữ, thư từ, tiếp dân, khai thác.
Ứng dụng hiệu quả công nghệ thông tin trong xử lý công việc, bảo đảm điều kiện.
Phương tiện làm việc cho các cơ quan lãnh đạo của Đảng, các ban Đảng.
Nhân dịp này, Văn phòng Trung ương Đảng đã khen thưởng cho các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác năm 2016.